Bộ Công Thương đã tổ chức lễ bàn giao 6 tập đoàn, tổng công ty về Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Đây là bộ đầu tiên chuyển giao các doanh nghiệp do mình làm đại diện chủ sở hữu về với ủy ban.
Theo Nghị định số 131 ngày 29 tháng 9 năm 2018 của Chính phủ.
Sáu doanh nghiệp thuộc diện bàn giao sang ủy ban bao gồm Tập đoàn Dầu khí Việt Nam.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam, Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam.
Tập đoàn Hóa chất Việt Nam, Tập đoàn Xăng dầu Việt Nam và Tổng công ty Thuốc lá Việt Nam.
Đây đều là những doanh nghiệp có vốn hóa cao, tỷ lệ vốn nhà nước nắm giữ hiện tại trên 555.000 tỷ đồng.
Tại các doanh nghiệp này, bằng 1/2 tổng số vốn nhà nước mà Ủy ban nắm giữ trên tổng số 19 doanh nghiệp chuyển về Ủy ban.
Sáu doanh nghiệp này đều có ảnh hưởng rất lớn đến nền kinh tế và đóng góp cho ngân sách nhà nước.
Việc bàn giao các doanh nghiệp nhà nước về Ủy ban quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Là một sự thay đổi lớn, thể chế hóa và tổ chức thực hiện nghị quyết 12 NQTVK của Hội nghị Trung ương 5 khóa 12.
Về thành lập cơ quan chuyên trách làm đại diện chủ sở hữu đối với doanh nghiệp nhà nước và vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Qua đó khắc phục những tồn tại, hạn chế của mô hình thực hiện chức năng đại diện chủ sở hữu vốn nhà nước hiện nay.
Bằng việc hình thành một cơ quan đại diện chủ sở hữu chuyên trách, chuyên nghiệp và có trách nhiệm giải trình đầy đủ.
Việc này góp phần kiến tạo môi trường kinh doanh bình đẳng cho các doanh nghiệp, tạo điều kiện cho các cơ quan nhà nước.
Tập trung năng lực vào thực hiện nhiệm vụ quản lý nhà nước trong quá trình phát triển kinh tế xã hội.
Hiện các công việc liên quan giữa hai cơ quan đã được làm rõ trên tinh thần bảo đảm không làm gián đoạn hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp.
Tuân thủ các quy định hiện hành.